Quốc hội đã biểu quyết thông qua nhiều nghị quyết về tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Thực hiện chính sách pháp luật về quy hoạch quản lý sử dụng đất đai tại đô thị cùng nhiều nghị quyết quan trọng.
Nghị quyết nêu rõ, bên cạnh những kết quả tích cực, công tác quy hoạch quản lý, sử dụng đất đai tại đô thị vẫn còn những hạn chế bất cập.
Chính sách pháp luật điều chỉnh lĩnh vực này còn có quy định chưa hợp lý, có sự trồng chéo chưa thống nhất.
Chất lượng các quy hoạch còn thấp, thiếu đồng bộ, thiếu tầm nhìn dài hạn, chưa theo kịp sự phát triển kinh tế xã hội và tốc độ đô thị hóa.
Dẫn tới điều chỉnh quy hoạch nhiều lần, có những trường hợp điều chỉnh còn tùy tiện, theo lợi ích của nhà đầu tư.
Ảnh hưởng đến môi trường, cảnh quan, kiến trúc, hạ tầng kỹ thuật, xã hội và các lợi ích hợp pháp của cộng đồng dân cư.
Từ đó nghị quyết cũng đưa ra một số nhiệm vụ và giải pháp như đối với Quốc hội, xem xét, sửa đổi, bổ sung luật đất đai năm 2013 và các luật liên quan.
Tăng cường giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội, đại biểu Quốc hội.
Đối với công tác quy hoạch, quản lý, sử dụng đất đai tại đô thị, góp phần phát hiện, kiến nghị xử lý các tồn tại hạn chế và vi phạm pháp luật.
Đối với Chính phủ, tiến hành tổng kết, đánh giá việc thực hiện và trình Quốc hội sửa đổi, bổ sung Luật đất đai năm 2013.
Và các luật có liên quan đến quy hoạch, quản lý, sử dụng đất đai tại đô thị.
Nghiên cứu làm rõ và có hướng dẫn cụ thể về chế độ sử dụng đất đối với công trình xây dựng đa năng có kết hợp chức năng lưu trú.
Sớm ban hành nghị định về việc sử dụng tài sản công để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án BT.
Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội cũng biểu quyết thông qua các nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn và nghị quyết chung của kỳ họp.